Một thông tin rất đáng chú ý với các bậc phụ huynh học sinh có con đang học lớp 1, lớp 2 tiểu học.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản gửi Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận, huyện, thị xã, các trường chuyên biệt trực thuộc sở.
Thông báo về việc kết thúc năm học 2020-2021 đối với giáo dục tiểu học.
Theo văn bản này, Phòng Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo các trường tiểu học chưa hoàn thành việc kiểm tra đánh giá định kỳ các môn cuối học kỳ 2.
Không đủ điều kiện kiểm tra trực tuyến theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thì được vận dụng thông tư số 27/2020 ngày 4 tháng 9 năm 2020 ban hành quy định đánh giá học sinh tiểu học.
Thông tư số 30/2014 ngày 28 tháng 8 năm 2014 đã được sửa đổi bổ sung bởi thông tư số 22/2016 để hoàn thành việc đánh giá xếp loại học sinh.
Giao quyền cho giáo viên dựa vào kết quả học kỳ 1, kết quả giữa học kỳ 2 và kết quả đánh giá thường xuyên để khẳng định kết quả năm học 2020 2021.
Đối với học sinh lớp 1 và lớp 2. Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận, huyện, thị xã.
Phải báo cáo kết quả thực hiện về sở trước ngày 15 tháng 8 để kịp chuẩn bị cho năm học mới.